Chào quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, những ngày cuối năm 2021, dư luận cả nước không khỏi bàng hoàng trước thông tin cháu NTVA, ngụ quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, bị dì ghẻ trút đòn roi dẫn đến tử vong. Đến thời điểm hiện tại, diễn tiến vụ án cũng như là thông tin từ gia đình cháu bé vẫn nhận được sự quan
Tâm của dư luận. Mới đây, trong dịp tròn 49 ngày cháu rời xa cõi đời, gia đình đã tổ chức lễ chung thất cho VA.
Dù đã 7 tuần trôi qua, nhưng đối với người thân của VA thì nỗi đau chỉ mới như ngày hôm qua.
Tròn 49 ngày bé VA rời xa cõi đời, dường như nỗi đau chỉ mới ngày hôm qua.
Cụ thể, gia đình cháu bé VA đã tổ chức lễ 49 ngày cho cháu tại chùa Tường Nguyên thuộc quận 4.
Chị TL là bác ruột của VA cho hay.
Cả gia đình đã đến tham dự lễ của cháu.
Chị nghẹn ngào cho biết, từ hôm qua, ở một số nơi cũng đã tổ chức cầu siêu cho con rồi.
Mẹ cháu gần 10 giờ đêm còn nhắn cho tôi, nói em vừa đi cắm hoa cho con về.
Thương con bao nhiêu, bác thương mẹ hát của con bấy nhiêu.
Tôi biết con đã được đến nơi hạnh phúc, vui vẻ rồi và mẹ con cũng tin thế.
Bên cạnh đó, chị TL cũng thông tin rằng.
Gần đây, có một số người lên tiếng cho cháu VA trên Facebook đã bị hacker tấn công, xóa bài đăng một cách kỳ lạ.
Về sự việc này, chị TL cho biết không thể nhờ công an hay các chuyên viên can thiệp vì họ không có thẩm quyền.
Hiện tại, cả gia đình vẫn đang theo dõi thông tin chính thức từ cơ quan chức năng.
Nhiều người vẫn ngày ngày cầu nguyện, viết bài, đăng bài, quan tâm hỏi han vụ án đến đâu rồi.
Ngày đầu tiên chính thức đi làm trở lại sau Tết.
Cũng là ngày cúng thất bảy cho va.
Thời gian thì trôi nhanh quá, mà nỗi đau thì dường như mới chỉ ngày hôm qua.
Chị TL buồn bã chia sẻ.
Trước đó, công an đã xác định Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê Gia Lai.
Sống chung như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, ngụ tại quận 1.
Cùng cháu gái NTVA, 8 tuổi, là con ruột của Thái.
Từ giữa năm 2020 tại một căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl thuộc quận Bình Thạnh.
Trong thời gian sống chung, Trang đã nhiều lần dùng tay hoặc chân hoặc nhiều loại dụng cụ.
Roi để ra tay tàn độc với cháu gái một cách dã man khiến cháu tử vong.
Mẹ bé VA lần đầu xuất hiện bên bàn thờ con trong ngày đầu năm mới.
Trước đó trong chiều cuối năm, bỏ lại sự vội vã và hối hả ở ngoài kia.
Chị Hát là mẹ ruột của cháu Va đã đến ngôi chùa để hương linh con và cắm hoa.
Sắp lễ cúng thất cho con.
Ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần cũng là ngày tuần thứ 6 của bé Va.
Cô bé 8 tuổi bị dì ghẻ trút đòn roi đến tử vong.
Dù sự việc đã trải qua, những người nhẫn tâm ra tay với cô bé rồi cũng sẽ phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Và bản án lương tâm.
Thế nhưng có lẽ nỗi đau vẫn chưa thể nguôi ngoai trong lòng người thân cũng như những người yêu thương VA.
Có lẽ đây sẽ là cái Tết buồn và mất mát nhất của chị Hát.
Mẹ bé VA.
Dù năm hết Tết đến, nhưng không muốn cô bé ở nơi xa cô đơn.
Nên trong chiều 29, ngày cuối cùng của năm cũ.
Người thân, đặc biệt là mẹ bé VA, cũng đã đến chùa Tường Nguyên, quận 4 để cắm hoa sắm lễ thất cho con.
Giờ đây, những việc mọi người có thể làm cho em có lẽ cũng chỉ có như vậy.
Đây là lần đầu tiên chị Hát, mẹ của bé Va, xuất hiện thông qua tấm hình mà chị Thanh Loan.
Là bác của.
Kể từ khi xảy ra sự việc đau lòng.
Trước đó anh Quang Vinh là bác ruột của VA cũng tiết lộ.
Khi nghe tin con gái qua đời, chị Hát đã ngất lên ngất xuống nhiều lần.
Và không thể xuất hiện ở tang lễ của con gái.
Tuy nhiên sau đó được sự động viên của người thân, luật sư và sự đồng hành của mọi người.
Tinh thần của mẹ đẻ bé Va hiện đã ổn định.
Người mẹ này đã tạm vững tâm và quyết tâm giành lại công lý cho con gái mình.
Ngay sau khi những hình ảnh trên được chia sẻ đã khiến cho nhiều người xúc động.
Và dành những lời động viên hãy kiên cường, mạnh mẽ đến mẹ của bé VA.
Cũng đến thắp nhang cho bé và gặp mẹ của VA tại chùa, chị HG chia sẻ.
Tối qua ghé chùa thắp hương cho VA thì gặp mẹ và em VA ở đó.
Vai gầy nhỏ xinh đang lúi húi cắm bông cho con.
Em nói VA rất thích màu hồng.
Nên em đi tìm mua hoa bằng được, có màu hồng để về cắm.
Mặc dù chiều tối 29 Tết không dễ để kiếm hoa đẹp và tươi.
Em lúng túng cắm vì là lần đầu cắm bông.
Nhưng với tình yêu của người mẹ, em đã hoàn thành và bông cắm rất đẹp.
Thầy khen đẹp.
Hỏi sao em không về quê với gia đình tại Vũng Tàu cho vui?
Em nói em muốn ở gần VA.
Trên đường về, mắt mình cay xè.
Lo không biết.
Sau giao thừa, em về đi đường có nguy hiểm hay không?
Em quá mong manh.
Nhưng chị cảm nhận sự kiên cường và sự chịu đựng của em là quá lớn.
Không phải người mẹ nào cũng chịu đựng được như em.
Xin giúp tôi nhắn với mẹ bé rằng.
Hãy kiên cường như con, mạnh mẽ như con.
Và hãy vững tin vì tất cả những người bố, những người mẹ chúng tôi quyết đòi lại công bằng cho con.
Tài khoản HH chia sẻ.
Chị BN cũng bày tỏ.
Thương gửi năng lượng tình thương đến con.
Ở nơi ấy, con sẽ được sưởi ấm trong tình thương của hàng triệu triệu con người.
Mong mẹ Hát sẽ giữ sức khỏe và luôn thật kiên cường.
Luật sư phẫn nộ hành vi dã man, bản tính độc ác của dì ghẻ sau 3 tiếng nói chuyện với mẹ VA.
Những thông tin liên quan đến vụ việc.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho biết rõ.
Quan điểm của mình ngay từ ban đầu.
Khi nhận trợ giúp cho gia đình va.
Khẳng định sẽ không khoan nhượng.
Tha thứ với tội phạm nói chung.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến.
Trẻ em như chính con mình.
Nhận định về tâm lý tội phạm của.
Các đối tượng, luật sư Nguyễn Anh Thơm cho rằng.
Động cơ, mục đích của chúng.
Là rất dã man, tàn bạo.
Không còn tính người. Tại sao chúng
Có thể ra tay đến tử vong cháu.
Như một thiên thần như vậy.
Tất cả đó là sự ích kỷ, nhỏ nhen.
Bản tính ác độc của chúng.
Khi có cơ hội được bộc lộ ra bên ngoài.
Luật sư bức xúc.
Theo luật sư Thơm, tâm lý tội phạm là trạng thái.
Tư tưởng, tình cảm, suy nghĩ.
Của tội phạm có liên quan đến việc.
Chuẩn bị và thực hiện tội phạm.
Sự hình thành tâm lý, ý đồ.
Và những biện pháp, phương thức.
Thực hiện tội phạm.
Mỗi tội phạm đều có trạng thái tâm lý riêng.
Do đó, trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, các cơ quan.
Bảo vệ pháp luật đều phải nghiên cứu.
Phân tích, nắm chắc tâm lý của chúng.
Về ý đồ, cách thức.
Hành vi và phương pháp thực hiện tội phạm.
Từ đó sẽ thấy được.
Nguyên nhân, động cơ, mục đích.
Gây án, bản chất hành vi phạm tội.
Có những quan điểm đánh giá.
Tính nguy hiểm của tội phạm để xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Luật sư Thơm đã hoàn tất các thủ tục.
Pháp lý đăng ký bảo vệ quyền.
Lợi ích hợp pháp cho VA.
Tại buổi làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Đã tiếp nhận hồ sơ đăng ký luật sư.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Luật sư Thơm đã đến làm việc với mẹ Va.
Buổi nói chuyện kéo dài hơn.
Tiếng vào tối ngày 15 tháng 1.
Trong đó, nói về việc cháu A.
Không được gặp mẹ hay liên lạc với mẹ.
Sau khi cha mẹ ly hôn.
Bên cạnh đó, luật sư cũng tìm hiểu.
Các thông tin về việc trước khi.
Cháu A bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang ra tay.
Tàn độc đến tử vong.
Thì tại sao mẹ cháu lại không biết?
Không quan tâm đến con.
Mẹ Va chia sẻ về việc.
Không biết con bị đánh là do.
Bị Trang ngăn cấm mọi thông tin liên lạc.
Với hai mẹ con.
Theo ông Thơm, sau khi hai vợ chồng ly hôn.
Mối tình giữa Trang và Thái bị nhiều người.
Ngăn cấm, nên có thể Trang.
Bực tức, ấm ức và trút giận.
Lên cháu va.
Luật sư Thông cũng nhấn mạnh.
Việc có một số đối tượng không muốn luật sư.
Tham gia trợ giúp pháp lý.
Cho gia đình bởi sự quyết liệt.
Không khoan nhượng trước tội ác của chúng.
Hoặc vì những động cơ, mục đích khác.
Nói luật sư đã bị mua chuộc.
Nhận tiền của gia đình hai đối tượng.
Vì trên đời này có ai làm gì.
Không công. Nhất lại tự.
Bỏ chi phí từ Hà Nội và thành phố.
Hồ Chí Minh hoặc trợ giúp để.
PR bản thân, có nhiều khách hàng.
Để kiếm nhiều tiền. Tuy nhiên, ông khẳng định.
Không ai có thể khuất phục được.
Con đường bảo vệ chính nghĩa của luật sư.
Dù phải đương đầu với mọi.
Khó khăn, nguy hiểm. Thậm chí.
Luật sư Thơm còn tiết lộ.
Đã có gia đình, bị cáo quỳ gối.
Xin tha thứ hay sẵn sàng.
Đưa bao nhiêu tiền nhưng.
Luật sư không bao giờ làm điều gì trái lương tâm.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán.
Đáng lẽ là dịp để mọi nhà được.
Đoàn viên, được sum họp bên nhau.
Thì giờ đây đối với mẹ VA.
Những thứ tưởng như đơn giản ấy.
Lại quá xa vời với mẹ VA.
Âm dương cách biệt, có lẽ.
Nỗi đau mất con vốn đã quá lớn.
Thì trong những ngày đầu năm mới.
Sự mất mát lại được nhân lên nhiều lần.
Hy vọng chị H sẽ vượt qua.
được nỗi đau mất con
Này, vững tâm đòi lại công bằng.
Cho bé VA, đưa những tội ác.
Tàn độc ra ánh sáng.
Hiện tại vụ án vẫn đang trong quá trình điều tra.
Những tin tức mới nhất về vụ án.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.